Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tổ chức hội nghị triển khai các quy định của Đảng và Nhà nước.
Kế hoạch của tỉnh về sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã trên địa bàn.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nêu ý kiến đối với dự thảo kế hoạch của Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Về sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã.
Theo đó, sắp xếp các đơn vị hành chính cấp xã trong tỉnh đối với 31 đơn vị chưa đạt 50% tiêu chuẩn.
Về quy mô dân số, diện tích tự nhiên, 6 đơn vị chưa đạt 30% tiêu chuẩn về quy mô dân số.
Tám đơn vị chưa đạt 20% tiêu chuẩn về diện tích tự nhiên.
Sau khi thực hiện xong, tỉnh Hòa Bình còn 151 đơn vị hành chính cấp xã, giảm 59 đơn vị.
Nhập và điều chỉnh toàn bộ hiện trạng về dân số, diện tích tự nhiên.
Đơn vị hành chính cấp xã thuộc huyện Kỳ Sơn vào thành phố Hòa Bình.
Dự thảo kế hoạch cũng phân công nhiệm vụ, công việc và thời gian thực hiện cụ thể cho từng cấp.
Từng ngành, bảo đảm cho việc triển khai toàn diện và đồng bộ, thống nhất trên địa bàn toàn tỉnh.